Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, những ngày qua, sự việc về nữ bác sĩ Hoàng ML, 29 tuổi, đang công tác tại Bệnh viện K cơ sở Tân Triều, Thanh Trì, thành phố Hà Nội, gặp tai nạn hy hữu dẫn đến chấn thương nặng, khiến nhiều người không khỏi xót xa. Nơi xảy ra sự cố này là quán cà phê có tên The Coffee House, địa chỉ tại phố Thái Hà, Trung Liệt, Đống Đa, Hà Nội. Sau khi sự việc không may xảy ra, rất nhiều người quan tâm đến danh tính của chủ chuỗi cà phê này.